Độ trong ngày mai tại đây dao động ở mức từ 31 đến 32 độ. Nằm ở rìa phía bắc của rãnh thấp xích đạo lại kết hợp thêm với các nhiễu động từ biển thổi vào. Vì thế mà đêm nay và ngày mai, phần phía Nam Trung Bộ, phần phía Nam của Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ được dự báo tiếp tục có mưa dông về chiều và tối.
Riêng các tỉnh miền Tây của Nam Bộ có thể có mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Tuy nhiên, mưa rông chủ yếu tập trung về chiều tối, còn ban ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ trong ngày mai tại các khu vực không quá thấp, phổ biến mức nhiệt từ 29 đến 31 độ.
Riêng Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, có nơi cao trên 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp hoạt động ở vùng biển phía Nam nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực giữa và Nam Biển Đông, vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Vịnh Thái Lan, dự báo tiếp tục có thời tiết xấu.
Trời có mưa rào và rông, tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm, vì thế các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này thì cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.